Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận không chịu tác động của không khí lạnh.
Vì thế mà trời tiếp tục nắng ráo với mức nhiệt ngày cao, phổ biến ở mức từ 28 đến 31 độ.
Không chịu tác động của khối không khí lạnh, vì thế mà ở khu vực Tây Nguyên và cả khu vực Nam Bộ.
Trong ngày hôm nay tiếp tục là một ngày nắng giáo, với mức nhiệt cao nhất trong ngày ở các tỉnh Tây Nguyên.
Giao động ở mức từ 28 đến 31 độ, còn ở khu vực Nam Bộ nền nhiệt trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Trên biển ở khu vực ngoài khơi từ Bình Thuận trở vào.
Đến Cà Mau vẫn là vùng có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét khiến cho biển động.
Khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc.
Còn mạnh ở mức cấp 6, giật cấp 8 khiến cho biển động.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc cấp 5.
Tiếp tục có mưa rào và rông ở mức giải rác, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn khoảng 4 đến 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.